Thế nhưng nếu bạn đang là chủ nhân của quán cà phê võng nào đó.
Hoặc bạn đang có người thân sở hữu một quán cà phê võng.
Thì hãy cùng theo dõi câu chuyện của chúng tôi ngay sau đây để nâng cao cảnh giác.
Một buổi sáng đầu tháng 3 năm 2000.
Quán cà phê 853 thuộc cấp Phú Hòa, xã Tân Phú Đông.
Thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Đón một người khách lạ.
Cũng như trước, những người khách lạ đã từng ghé vào quán uống nước ngả lưng.
Vị khách không gây ấn tượng gì đặc biệt.
Anh ta gọi nước rồi đặt lưng xuống võng.
Chỉ trong tích tắc.
Vị khách trở ra vội vã.
Nhưng cũng không đủ khác lạ để gây chú ý với người đi đường.
Điều khác lạ chỉ là quán cà phê võng.
Nơi vị khách ghé qua mọi thứ.
Đã hoàn toàn xáo trộn.
Chủ quán cà phê 853 là chị Nguyễn Thị Lợi.

1970, sau khi bị đối tượng gây.
Thương tích nặng ở vùng mặt.
Đến ngất xỉu.
Đã tỉnh lại và liên lạc với công an địa phương.
Lực lượng công an hình sự thành phố Sa Đéc.
Là những người đầu tiên xuất hiện tại hiện trường.
Sau khi chấn an tinh thần bị hại.
Giúp họ bình tĩnh.
Nhớ lại diễn biến vụ việc một cách chính xác.
Các cán bộ chiến sĩ công an.
Đã khẩn trương tiến hành ghi lời khai của chị Lợi.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Đồng thời thu thập các vật chứng để lại.
Hiện trường để lại thì.
Rất là gây khó khăn cho chúng tôi.
Tức là hiện trường để lại.
Chỉ là một cuộn dây điện.
Và hai cái phích cắm.
Và sau đó thì chúng tôi không thu lượm.
Các cái vật chứng gì thêm.
Bỏ lại hiện trường.
Là một cuộn dây điện dài chừng 20 mét.
Kết nối trực tiếp với phích cắm điện.
Và hai tay cầm bằng gỗ.
Đối tượng đã biến mất.
Và không quên mang theo điện thoại.

Là những tài sản nạn nhân mang theo người.
Trao đổi nhanh tại hiện trường.
Lực lượng điều tra đã có những hình dung sơ bộ.
Về vụ án và thủ đoạn gây án.
Đối tượng lợi dụng lúc quán vắng.
Đã lấy dây điện mang theo.
Cắm trực tiếp vào ổ cắm.
Và chích vào người nạn.

Khiến nạn nhân bị giật điện.
Khi nạn nhân chống trả và chi hô.
Đối tượng không ngần ngại tấn công nạn nhân đến bất tỉnh.
Sau đó lấy đi tài sản của nạn nhân.
Những chi tiết nhỏ nhất từ lời khai của bị hại.
Cũng trở thành định hướng của cơ quan điều tra.
Việc tìm kiếm manh mối vụ án.
Được mở rộng ra bên ngoài hiện trường chính.
Hành vi nguy hiểm nó thể hiện ở cái chỗ là nó có thể dẫn đến chết người.
Thể dẫn đến là xâm phạm đến cái tính mạng của người bị hại.
Do đó cho nên là chúng tôi xác định đây là cái vụ án là rất nghiêm trọng.
Xác định đây là một vụ án phức tạp, manh động.
Diễn ra giữa ban ngày.

Hoang mang cho người dân.
Địa bàn xảy ra vụ án nằm trên tuyến đường.
Có nhiều phương tiện giao thông qua lại.
Công an thành phố Sa Đéc đã đề nghị.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Tháp.
Phối hợp truy tìm đối tượng.
Các ý kiến trao đổi giữa hai bên cùng thống nhất nhận định.
Hành vi phạm tội không phải do bộc phát.
Mà đã có sự chuẩn bị trước khi gây án.
Nên đối tượng chắc chắn phải là người thông thuộc địa bàn.
Nắm được tình hình nạn nhân.
Sự ra tay manh động, liều lĩnh, chớp nhoáng giữa ban ngày.
Đã cho thấy tính chất chuyên nghiệp của đối tượng.
Từ những nhận định này.
Kế hoạch giả soát các đối tượng nổi trên địa bàn.
Có đối tượng nghi vấn được thực hiện.
Sau khi lực lượng điều tra đến hiện trường.
Thì qua khảo sát tất cả các cái dấu vết để lại hiện trường.
Thì chúng tôi nhận định đây là cái vụ án có thật.
Đây là vụ án cướp tài sản.
Thì.

Chúng tôi tiến hành khám nghiệm toàn bộ tất cả các hiện trường.
Để mà thu lượm tất cả các dấu vết.
Có liên quan đến đối tượng gây án.
Thì qua đó.
Qua đó thì cơ quan điều tra công an thành phố Sa Đéc.
Đã nhận định là vụ án này rất là phức tạp.
Do đó cho nên đã đề nghị với lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Tháp.
Hỗ trợ lực lượng để mà truy tìm cái đối tượng gây án.
cơ quan điều tra công an thành phố sa đéc đã nhận định là vụ án này rất là phức tạp
Tiến hành nhiều các cuộc họp đánh giá.
Thì qua đó thì cũng nhận định là các đối tượng có khả năng là cũng đã tới lui.
Ngay tại quán của nhà bị hại.
Thì qua đó chúng tôi cũng đưa ra các cái nhận xét đánh giá.
Và tung các trinh sát giỏi để xuống địa bàn.
Để bám sát địa bàn.
Và qua đó cũng đã xác minh phân loại tất cả các đối tượng nổi trên địa bàn.
Cùng đó thì.

Chúng tôi cũng đã phối hợp với các công an các địa phương.
Để đánh giá và qua đó cũng đã phân công các lực lượng từ xã đến tỉnh.
Cũng đưa ra các lực lượng cơ bản là giỏi.
Để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ cái vụ việc này.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Tháp và công an thành phố Sa Đéc.
Đã phối hợp tích cực với công an các huyện, thị xã.
Trong khu vực được khoanh vùng.
để truyền thông báo
Triển khai công tác giả soát đối tượng.
Bằng cách này hay cách khác.
Hàng trăm đối tượng thuộc diện theo dõi trên địa bàn thành phố Sa Đéc.
Và các huyện giáp danh.
Đã lần lượt được triệu tập gọi hỏi.
Nhưng kết quả thẩm vấn.
Giả soát không mang lại kết quả.
Những người trong diện tình nghi.
Đều đã lần lượt cung cấp chứng cứ ngoại phạm.
Thì qua cái xem xét dấu vết.
Tại hiện trường cũng như là.
Dấu vết trên cái thân thể của bị.

Tổ công tác là xác định.
Đối tượng gây án khả năng là.
Các đối tượng có tiền án tiền sự.
Đối tượng nghiện ma túy.
Trên cái địa bàn các huyện giáp ranh.
Của thành phố Sa Đéc.
Đến địa bàn thành phố gây án.
Để kiếm tiền.
Vụ vào cái lợi ích.
Sử dụng ma túy.
Thì qua cái nhận định đó.
Thì tổ công tác đã phân ra.
Phân nhiều trinh sát.
Nó đi là các huyện.
Như là chỗ huyện Lai Vung.
Thành phố Vĩnh Long.
Để mà rà soát lên danh sách.
Các đối tượng có tiền án tiền sự.
Các đối tượng nghiện ma túy.
Phong trào quần chúng tham gia.
Tố giác tội phạm được đẩy mạnh.
Đặc biệt trên khu vực dọc hai bên đường.
Nơi được xác định.
Là hướng tẩu thoát của đối tượng.
Người tham gia lưu thông.
Trên tuyến đường.
Qua quán cà phê.
Nơi xảy ra vụ cướp táo tợn giữa ban ngày.
Cũng được tuyên truyền để cung cấp.
Camera hành trình.
Trong khi đó.
Hình ảnh camera thu thập của nhà dân.
Dọc tuyến đường này.
Cũng được thu thập.
Trích xuất làm căn cứ.
Để lực lượng hình sự phân tích.
Tìm kiếm tung tích của kẻ đào tẩu.
Phân công một tổ trực tiếp.
Trích xuất rà soát.
Các camera trên cái địa bàn.
Của thành phố Sa Đéc để.
Chi nguyên đối tượng.
Công đoạn ban đầu mà rà soát.
Đối tượng rất là khó khăn.
Do là cái đoạn đường này.
Xe nó cũng đông người qua lại.
Mà thủ phạm.
Thực hiện cái hành vi là ban ngày.
Gây hoang mang.
Cho dư luận của quần chúng nhân dân.
Các thành viên ban chuyên án.
Được triệu tập trung nhiều cuộc họp.
Để trao đổi nhanh các thông tin.
Đã thu thập được.
Hướng mở rộng điều tra vụ án.
Các kế hoạch truy tìm đối tượng.
Dù kỳ công.
Nhưng quá trình điều tra của lực lượng hình sự.
Vẫn bế tắc.
Khi lời khai của nạn nhân về đối tượng phạm tội.
Và những hình ảnh thu thập được hai bên đường.
Không có sự trùng khớp.
Nạn nhân khai đối tượng xuất hiện một mình.
Nhưng hình ảnh camera thu nhận được.
Lại không có đối tượng nào khả nghi.
Khi đi một mình trên tuyến đường này.
Xung quanh thời điểm xảy ra vụ án.
Nhận định khả năng đối tượng.
Còn có đồng bọn đi cùng.
Nhưng nạn nhân lại đưa ra những nhận định giống nhau.
Về những đối tượng tình.
Nghi khác nhau.
Qua cái truy xét một số cái đối tượng.
Sàng lọc hết tất cả những đối tượng.
Nghi vấn trên cái địa bàn.
Thì cũng chưa nổi lên cái đối tượng nào.
Cái lời khai của bị hại.
Thì nó còn mơ hồ lắm.
Tại vì bị hại chỉ có diễn tả được cái.
Cái tướng thôi.
Nhưng mà qua sàng lọc.
Khoảng 80 mấy đối tượng.
Thì đưa cái ảnh của đối tượng nào.
Thì bị hại nó cũng nói.
Khoảng giống 80%.
Không nản lòng.
Trước những khó khăn từ vụ án.
Lực lượng hình sự vẫn kiên trì.
Bám sát hình ảnh.
Trích xuất từ camera hai bên đường.
Bằng kinh nghiệm và cảm quan nghề nghiệp.
Các điều tra viên đã quyết định.
Thu hẹp diện đối tượng khoanh vùng.
Soát để nhận diện đối tượng.
Tiếp tục được triển khai trên địa bàn thị xã Sa Đéc.
Và các huyện giáp danh trong và ngoài tỉnh.
Sức rà soát trên camera thì phát hiện.
Đối tượng gây án khả năng.
Gây ra cái vụ cướp tài sản.
Là hai thanh niên điều khiển.
Xe mô tô loại Dream.
Và đặc điểm quan trọng để cung cấp cho tổ công tác mà điều tra phá án là phát hiện đối tượng.
Trong đó có một đối tượng là mặc cái quần thể dục.
Thì từ cái nguồn thông tin đó để làm cơ sở cho tổ công tác rà soát và xác minh để xác định được đối tượng gây án.
Qua cái trích xuất camera vụ việc ra thì xác định là đối tượng đã di chuyển bỏ khỏi địa phương.
Do camera các cái khu vực mà của thành phố Sa Đéc và Châu Thành thì phát hiện đối tượng đó ra khỏi địa bàn.
Rà soát các đối tượng mà mới ra tù, đặc biệt là ra tù gần đây nhất là năm 2000.
Qua rà soát thì với cái nó nổi lên cái hai cái đối tượng này nó đã có cái tiền án về cái hành vi là trộm cắp tài sản.
Trốn khỏi nơi giam giữ.
Qua rà soát.
Mình đưa vô sàng lọc loại từ từ.
Ông chủ mà để làm gánh buôn bán chấu á, thì xác định được là hai này thấy quen.
Xác định được bản số xe là của thằng Phường.
Nên từ đó mà nhận định được là hiện nay là đối tượng hai đối tượng này chạy xe là đối tượng Đặng Cao Chí và Nguyễn Văn Phường.
Sau nhiều ngày giả soát và áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng điều tra đã xác minh được đối tượng tình nghi trong vụ án là Đặng Cao Trí.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
Người đã có 3 tiền án về hành vi giết người, cướp tài sản, trộm cắp tài sản.
Và đã hai lần trốn khỏi nơi giam giữ.
Đối tượng nghi vấn thứ hai đi cùng Đảng Cao Trí là Nguyễn Văn Phường.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Ngụ khu dân cư Tân Thạnh, xã Phong Hòa, huyện Lai Dung, tỉnh Đồng Tháp.
Tuy nhiên, kể từ thời điểm xảy ra vụ cướp, các đối tượng đều đã đi khỏi địa phương.
đội tượng đềi đề phượng
Truy tìm hai đối tượng đã lẩn trốn khỏi địa bàn thực sự khó khăn.
Nên sau quá trình bàn bạc.
Ban chuyên án đã quyết định chọn Nguyễn Văn Phường.
Đối tượng phạm tội lần đầu giữ vai trò thứ yếu.
Làm điểm đột phá để gỡ nút thắt của vụ án.
Sau khi khéo léo áp dụng tổng hợp các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng hình sự đã xác định Phường hiện đang sống và làm thuê.
Tại một khu công nghiệp của tỉnh Đồng Nai.
Tại Đồng Nai, được sự giúp sức nhiệt tình của công an địa phương.
Sau nhiều ngày ra soát, tổ công tác đã phát hiện ra chỗ ở.
Của đối tượng Nguyễn Văn Phường trong một con ngõ nhỏ có rất đông người thuê trọ.
Trước những chứng cứ đầy sức thuyết phục được đưa ra.
Biết không thể chối cãi, Nguyễn Văn Phường đã cúi đầu nhận tội.
Và chấp hành hợp tác cùng cơ quan điều tra trong quá trình điều tra phá án.
Cho đối tượng so sánh cái hình ảnh đối tượng thì qua đưa ảnh thì đối tượng quá bất ngờ. Đối tượng mới thừa nhận cái hành vi của mình. Dùng cái tình cảm mà để mình sử dụng.

Đối tượng là do hoàn cảnh này lần đầu tiên thì vi phạm và hoàn cảnh của hai.
dùng tình cảm để sử dụng tự khai
Được Cường, biết được thông tin Trí đang sống lang thang ở thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương. Phòng hình sự công an tỉnh.
đối tượng thừa nhận hành vi của mình
Qua công tác xác minh, nạn nhân nhanh chóng được xác định là chị Nguyễn Thị Oanh, sinh năm 1986, quê ở Kim Giang, cư trú tại phường Bình Trị Đông A, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Thời điểm được phát hiện, trên người chị Oanh có rất nhiều vết thương, nằm gục trên vũng máu, đồ đạc trong quán cà phê bị xáo trộn, đặc biệt là không thấy tài sản trên người.
qua công tác xác minh nạn nhân nhanh chóng được xác định là chị nguyễn thị oanh sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu quê ở kim giang cư trú tại phường bình tân tp hcm
Từ dẫn cứ nhận định này, Phòng Cảnh sát Hình sự đã phân công tổ công tác tiến hành xác minh sàng lọc hàng ngàn đối tượng nghi vấn và bất minh về thời gian trước, trong và sau khi vụ án xảy ra.
Tập trung vào các đối tượng có tiền án tiền sự, đối tượng tù tha, nghiện ma túy trên địa bàn xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn và những địa phương lân cận.
Từ những thông tin tại hiện trường thì Ban chỉ huy phòng cảnh sát hình sự công an thành phố đã chỉ đạo các tổ công tác trinh sát.
Chúng tôi truy xét theo các hướng vào và hướng ra của đối tượng nghi vấn.
Thì nó rất là khó khăn bởi vì nhận định.

Bên cạnh xác minh các cơ sở lưu trú, xem các đối tượng nghi vấn nào đến hay không.
Trinh sát được tung đi để kiểm tra các tiệm vàng, tiệm cầm đồ để lần theo dấu vết tài sản của nạn nhân bị mất.
Mặt khác, các điều tra viên tiến hành thu thập toàn bộ hệ thống camera an ninh của nhà dân ven đường.
Số lượng camera lên đến hàng trăm mắt, trải dài cả trăm km theo hướng đường đối tượng có thể tẩu thoát.
Ngoài cái việc mà xác định cái tài sản trên người nạn nhân thì khi chúng tôi vô thì chỉ còn một cái nhẫn tại hiện trường mà rớt trên cái vũng máu của nạn nhân.
Điện thoại di động và lắp cái dây chuyền không có thì qua các thông tin mình trao đổi với.
Của chồng nạn nhân cũng như là những người hàng xóm mà gặp nạn nhân trước khi mất.
Thì là chúng tôi xác định là trên tay nạn nhân thì còn hai cái vòng vàng đeo trên tay trái và một cái.
Sợi dây chuyền cỡ hơn 2 chỉ và một điện thoại di động Samsung.
31.
Thì từ những cái vật chứng đó thì phối hợp với lực lượng trinh sát chúng tôi cũng đã chia.
Nhau để truy xét nóng những cái vết từ camera, từ cái những tất cả các biện pháp nghiệp vụ của chúng tôi.
Một mặt triển khai trinh sát, điều tra viên dò la tung tích kẻ thù ác, đồng thời ra soát lại hồ sơ nghiệp vụ.
Thì các chiến sĩ của phòng kỹ thuật hình sự công an tp Hồ Chí Minh khẩn trương xác định.
Các dấu vết, mẫu vật thu được tại hiện trường để phục vụ công tác điều tra.
Mặc dù dịch bệnh còn diễn biến phức tạp, nhưng thành viên của tổ công tác phòng cảnh sát hình sự.
Bỏ qua tất cả hiểm nguy, tập trung con người, tinh thần và trí tuệ, miệt mài ngày đêm.
Để dựng lên cho được đối tượng gây án là ai.
Qua những cái hình ảnh ban đầu tại hiện trường, các phương tiện và cái nhân dạng tại hiện trường.
Và khi gây án, đối tượng không để lại những cái vật chứng hoặc là những cái gì có liên quan đến cái đối tượng.
Vì vậy gây rất là khó khăn cho quá trình điều tra của tổ công tác.
Trong khi các dấu vết về hung thủ còn rất mập mờ, thì qua công tác nghiệp vụ kiểm tra hệ thống camera an ninh.
Phòng Cảnh sát Hình sự xác định lúc 13 h ngày 6 tháng 12 năm 2021.
Có một người đàn ông điều khiển xe máy chạy vào quán cà phê nơi xảy ra vụ án.
Lúc 13 giờ 16 phút thì người đàn ông này tự mở cửa quán, điều khiển xe máy rời đi.
Toàn bộ quá trình ra vào quán người này.

quá trình ra vào quán người này luôn đeo khẩu trang nên công an không xác định được đặc điểm nhận dạng của người này
trong khi các dấu vết về hung thủ còn rất mập mở thì qua công tác nghiệp vụ kiểm tra hệ thống camera an ninh

Quá trình là bỏ trốn, căn cứ vô một số nội dung và thu thập được thì đối tượng đã dần dần lộ rõ được cái chân tướng. Thì khi mà xuất phát để xác định được cái nội dung, xuất phát được cái phương tiện và khi đã nhận dạng được đối
trong khi các dấu vết về hung thủ còn rất mập mở thì qua công tác nghiệp vụ kiểm tra hệ thống camera an ninh
quá trình ra vào quán người này luôn đeo khẩu trang nên công an không xác định được dạng của người này
trong khi các dấu vết về hung thủ còn rất mập mở thì qua công tác nghiệp vụ kiểm tra hệ thống camera an ninh

trong khi các dấu vết về hung thủ còn rất mập mở thì qua công tác nghiệp vụ kiểm tra hệ thống camera an ninh

quá trình ra vào quán người này luôn đeo khẩu trang nên công an không xác định được dạng của người này

Và cùng với lại các lực lượng bằng mọi giá là rà soát tại khu vực mà đã xác định được đối tượng.
Để làm sao đó là bắt chước khi trời tối.
Và khi tổ của đồng chí Hùng phó phòng cảnh sát hình sự cùng phối hợp với lại công an tỉnh Long An.
Đã phát hiện đối tượng thì do đối tượng đã có phát hiện chúng tôi.
Nên phát hiện được tổ công tác đã bỏ chạy và vô cái rừng tràm.
Thì tại đây thì người dân cùng với tổ công tác đã truy được và bắt được đối tượng trước khi trời tối.
Ngay trong ngày, Ti được di lý về công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tại cơ quan công an, Ti ban đầu loanh quanh chối.

Nhưng bằng tất cả những chứng cứ sắc bén mà cơ quan điều tra thu thập được.
Thì Ti đã thừa nhận hành vi giết hại chị Oanh để cướp tài sản.
Sau khi bắt được đối tượng về, chúng tôi đã khai thác nóng để truy xét.
Để kịp thời thu giữ các tang vật cũng như là những cái vật chứng liên quan vụ án.
Thì trong đêm thì chúng tôi đấu tranh ngay trong đêm thì đối tượng cũng đã.
Cúi đầu thừa nhận là đã quăng cái bộ quần áo mà khi.
Gây án là kiếm máu.
Cũng như là các vật dụng liên quan của đối tượng, đồ dụng cá nhân.
Và đặc biệt trong đó là có cái điện thoại di động của nạn nhân.
Thì đối tượng đã quăng một cái nơi rất để phi tang rất là.
Là đối tượng phi tang vật chứng.
Những cái vật chứng này một cái nơi rất là khó phát hiện.
Đó là một trong những cái khu rừng tràm.
Chúng tôi phải lặn lội, lặn qua cái đoạn kênh rạch này.

từ mc hai mc hai
có hợp với công an cắt tên

cũng như là kết quả nhận định ban đầu của

Theo đó, đối tượng khai trong thời gian giãn cách xã hội.
Kinh tế gia đình gặp nhiều khó khăn.
Nên nảy sinh ý định tìm cơ hội để trộm cắp tài sản.

Tì đến quán cà phê của chị Oanh.
Nhưng do chị Oanh chống cự nên y đã đâm nạn nhân rồi bịt miệng đến khi nạn nhân nằm bất động.
Ti sau đó lấy một dây chuyền, hai lắc tay, một điện thoại di động rồi thay đồ tẩu thoát.
Trên đường đi, Ti đã vứt lại điện thoại di động, bộ đồ gây án ở bên đường rồi tiếp tục bỏ chạy.
Bán tài sản cướp được để tiêu xài cá nhân.
Ngày 7 tháng 12, Ti chạy xe máy về hướng thị trấn Thạnh Hóa, tỉnh Long An thì bị phát hiện bắt giữ. Trong một năm vừa qua, việc là giãn cách xã hội kéo dài đây và có những cái.
Tác động tiêu cực đến cái tình hình kinh tế mà trực tiếp là cái người dân.
Và đây cũng là một cái mà đối tượng cơ hội, kể cả là chuyên nghiệp.
Có cái tập trung để mà tìm cái nguồn để mà sinh sống.
Kể cả là từ trộm cắp có thể chuyển qua là giết người để mà cướp của.
Khuyến cáo người dân là nên có cái thứ nhất là phải có một cái.
Giữ cái tài sản của mình, tránh để mà đối tượng lợi dụng để mà có cái tư tưởng để chiếm đoạt.
Cái thứ hai nữa là những cái khu vực vắng vẻ thì nên có một cái trang bị những cái hệ thống camera.
Để có cái vừa là bảo vệ cho cái tài sản, vừa bảo vệ cho cái nhà của mình.
Tránh cái việc là đối tượng đột nhập.
Và nhưng cái quan trọng nhất là cái ý thức của người dân để giữ tài sản của bản thân và của gia đình.
Chỉ trong vòng chưa đầy 30 giờ đồng hồ kể từ khi vụ án nghiêm trọng xảy ra.
Công an tp Hồ Chí Minh đã không quản ngại khó khăn gian khổ.
Làm việc không ngừng nghỉ để nhanh chóng xác minh, truy xét và.
Được đối tượng gây án. Thể hiện nghiệp vụ tài tình của lực lượng công an và công tác phối hợp.
Có hiệu quả của công an 6 tỉnh thành giáp danh với thành phố Hồ Chí Minh.
Qua đó góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn huyện Hóc Môn.
Củng cố phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.